Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay 26 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc.
Chiều và đêm nay sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Đông Bắc Bộ, sau đó sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa nhiều nơi, phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có mưa rải rác.
Từ chiều và đêm nay, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Vùng núi có nơi từ dưới 15 độ C. Khu vực Hà Nội có mưa nhỏ rải rác, đêm chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất 17 độ C.
Khoảng ngày 28, 29 tháng 1, không khí lạnh sẽ tiếp tục được tăng cường mạnh hơn, gây rét đậm rét hại trên diện rộng khắp miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm có thể hạ còn từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 4 đến 7 độ C, một số nơi vùng núi cao có thể xuống xấp xỉ 0 độ C.
Nguy cơ cao có băng giá và sương muối. Đợt lạnh mới này có thể kéo dài.